Tại Hà Nội, Việt Nam cùng Canada và Liên minh châu EU đã phối hợp tổ chức hội thảo Diễn đàn khu vực ASEAN lần thứ hai.
Về thực thi Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 và các văn kiện pháp lý quốc tế khác trong ứng phó với các thách thức.
Hội thảo là diễn đàn để tăng cường trao đổi về các phương thức áp dụng hiệu quả các văn kiện quốc tế về biển.
Đặc biệt là Công ước Luật Biển để giải quyết các thách thức trong quản lý biển hiện nay.
Góp phần nâng cao nhận thức về các thách thức an ninh biển đang nổi lên.
Chia sẻ kinh nghiệm và thực tiễn, thúc đẩy hợp tác về biển giữa các thành viên trong diễn đàn khu vực ASEAN.